Trước thông tin cho rằng thôn 10 tháng 3 xã Ea Bông, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk là làng ung thư.
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk đã vào cuộc kiểm tra và kết luận không đủ căn cứ để gọi thôn 10 tháng 3 là làng ung thư.
Trước đó, người dân thôn 10 tháng 3, xã Ea Bông, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk cho rằng.
Nguồn nước của địa phương bị ô nhiễm khiến nhiều người mắc bệnh hiểm nghèo, đặc biệt là bệnh ung thư.
Cụ thể, toàn thôn có 214 hộ, 1.084 nhân khẩu.
Thế nhưng chỉ trong vòng 5 năm trở lại đây đã có 35 trường hợp tử vong vì bệnh ung thư.
Tin đồn về làng ung thư khiến nhiều hộ dân lo lắng.
Qua điều tra hồi cứu tại địa phương, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk khẳng định chỉ có 10 trường hợp tử vong do ung thư tại thôn mùng 10 tháng 3.
Tỷ lệ tử vong do ung thư của địa phương là 151 trên 100.000 dân một năm.
Tỷ lệ này tương đương với tỷ lệ tử vong và mắc ung thư của cả nước là 140 trên 100.000 dân.
Do vậy, ngành y tế tỉnh Đắk Lắk cho rằng không có gì bất thường và không đủ căn cứ gọi thôn mùng 10 tháng 3 là làng ung thư.
Kiểm tra 10 mẫu nước, theo cái đánh giá của 10 mẫu nước thì chúng tôi thấy là các cái chỉ số hóa chất mà gây ung thư thì không có trong nước ở đây.
Chủ yếu là các cái chỉ số về nó có cái hàm lượng sắt cao và thứ hai là độ đục thì tăng, và ngoài ra thì có một số lượng vi khuẩn nữa.
Các cái chỉ số này thì có thể.
Đều có thể xử lý thông qua các biện pháp thông thường là chúng ta có thể xử lý nước trở về trạng thái bình thường, dân có thể sinh hoạt được.
Để người dân yên tâm lao động sản xuất, lãnh đạo xã Ea Bông cũng đã triển khai họp thông báo kết luận của ngành y tế đến các hộ dân.
Đồng thời kiến nghị các ngành chức năng hỗ trợ địa phương xây dựng công trình nước sạch, bảo đảm cho người dân sinh hoạt.